Và kính thưa quý vị, bây giờ sẽ là thời khắc quan trọng của lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 ngày hôm nay.
Đó là nghi thức bấm nút khai mạc liên hoan.
Vâng, và xin trân trọng kính mời đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Đồng Chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ lên thực hiện nghi thức khai mạc. Kính thưa đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Đồng Chủ tịch Liên hoan. Kính thưa đồng chí Lê Quang Mạnh, Ủy viên Ban Chấp
Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Cần Thơ, kính thưa các đồng chí lãnh đạo, các quý vị đại biểu và toàn thể các anh chị em đồng nghiệp. Hôm nay thay mặt cho Đài Truyền hình Việt Nam với tư
Cách là cơ quan đồng chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13, cho phép tôi được gửi lời chúc mừng nồng nhiệt nhất.
Tới tất cả quý vị đại biểu và xin chúc có một kỳ liên hoan thành công tốt đẹp.
Xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Lê Ngọc Quang và xin mời đồng chí hãy đặt tay lên biểu tượng để thực hiện nghi thức khai mạc.